Nhiều đối tượng làm giả thương hiệu sản phẩm đã rất khéo léo trong việc lừa đảo người tiêu dùng.
Chỉ cần thay đổi một chi tiết rất nhỏ đối với sản phẩm chính hãng, người tiêu dùng đã khó có thể nhận biết.
Những sản phẩm giả mạo còn ảnh hưởng rất lớn đến doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Nhưng quan trọng nhất là ảnh hưởng tới sức khỏe người tiêu dùng. Mua trên mạng thì cũng được, nhưng mà mình cũng vẫn phải chọn những cái nơi nào nó có uy tín, bởi vì là có thể nó sẽ có hàng giả này hoặc là hàng kém chất lượng vân vân. Vì vậy cho nên cái quan trọng nhất ý, của mua hàng thì vẫn là phải chọn cái địa chỉ có uy tín. Mỗi người tiêu
Dùng thì chúng ta cần phải cẩn trọng rất là, bởi vì là những cái đấy nó tác động trực tiếp đến cái khuôn mặt của mình, cái diện mạo của mình. Cho nên là nếu mà là một người tiêu dùng nên là một người tiêu dùng thông thái thì chúng ta nên lựa chọn những cái nhãn hiệu mỹ phẩm đảm bảo chất lượng.
Thời gian qua, không ít các vụ việc liên quan đến mỹ phẩm làm đẹp được các cơ quan chức năng phát hiện, xử lý.
Thậm chí có nhiều đối tượng làm giả hàng còn sản xuất theo cả đường dây với các thiết bị máy móc và quy trình không đảm bảo như thế này.
Theo các chuyên gia chống hàng lậu, hàng giả, sở dĩ đối tượng kinh doanh mỹ phẩm giả.
Lợi dụng thương mại điện tử để tiêu thụ do hành lang pháp lý, chế tài xử phạt còn thiếu, chưa cụ thể, chưa chặt chẽ.
Đối với cái việc mà xác định các hành vi vi phạm trong việc xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ thì.
Ngoài cái việc cơ quan quản lý thị trường qua công tác quản lý địa bàn phát hiện và theo dõi xử lý.
Thì cần phải có sự vào cuộc của các ngành chức năng khác.
Chẳng hạn như Cục Sở hữu trí tuệ, Viện Khoa học Sở hữu trí tuệ cũng như là.
Các sự phối hợp của các chủ thể quyền.
Trong cuộc chiến chống mỹ phẩm giả, các cơ quan chức năng cần quyết liệt hơn nữa.
Tiếp tục đánh mạnh vào các đường dây sản xuất mỹ phẩm giả.
Tuy nhiên, mỗi người tiêu dùng cũng cần phải tỉnh táo khi mua hàng mỹ phẩm trôi nổi, không rõ nguồn gốc.
Làm đẹp là nhu cầu chính đáng của bất kỳ ai, nhưng cần lưu ý là phải làm đẹp đúng cách.